Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, thôn 5, xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo chấm cách 2 cm trên đuôi lông mày trái.
Còn liên quan đến tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hạnh Minh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại 19 trên 67 trên 5 Nguyễn Văn Cừ, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Anh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26 trên 92 Nguyễn Sơn, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.